Đợt mưa lũ mới nhất đã tiếp tục gây ra nhiều thiệt hại về người và của cho các tỉnh miền Trung nước ta.
Tại Bình Định, đến nay tuy nước lũ đã rút gần hết, nhưng con số thống kê thiệt hại về người vẫn tiếp tục tăng cao.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh, tính đến chiều ngày 3 tháng 12.
Tỉnh Bình Định đã có 7 người chết và 3 người bị thương do mưa lũ.
Trong đó có một phó chủ tịch Ủy ban nhân dân xã bị lũ cuốn tử vong.
Chiều 3 tháng 12, ông Phạm Văn Nam, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện An Lão, tỉnh Bình Định cho biết.
Người dân địa phương đã tìm thấy thi thể của ông Đinh Văn Ước, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã An Toàn.
Bị lũ cuốn trôi chiều tối mùng 2 tháng 12.
Trước đó vào khoảng 17 giờ chiều hai tháng 12, sau giờ làm việc tại cơ quan.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã An Toàn Đinh Văn Ước, 32 tuổi, người dân tộc Ba Na.
Đi trên đường liên thôn từ trụ sở xã An Toàn về nhà ở thôn 1.
Khi đi qua đập tràn Chari thuộc thôn 1 xã An Toàn.
Thì bất ngờ bị nước lũ tràn về cuốn trôi cả người và xe máy.
Đến sáng ngày 3 tháng 12, người dân địa phương đã tìm thấy thi thể của ông Đinh Văn Ước nằm ở dưới suối.
Cách đập tràn khoảng 150 mét.
Buổi trưa cùng ngày, lãnh đạo huyện An Lão đã đến thăm hỏi, động viên.
Hỗ trợ bước đầu để gia đình lo mai táng cho ông Ước.
Trong ngày 3 tháng 12, lãnh đạo tỉnh Bình Định đã đi thị sát các địa bàn sung yếu.
Sạt lở nghiêm trọng ở huyện miền núi An Lão và Hoài Ân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định yêu cầu địa phương huy động mọi lực lượng giúp dân khôi phục lại đường giao thông.
Nhà cửa, ruộng đồng, đồng thời triển khai công tác an sinh xã hội.
Cứu trợ khẩn cấp đối với những gia đình bị thiệt hại nặng về người và tài sản.